Thành phố Hồ Chí Minh đạt vùng xanh, nguy cơ thấp sau 6 tháng gồng mình chống dịch Covid-19. Ông Phan Văn Mãi, qua đại dịch đã khẳng định sự đoàn kết, tiềm năng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể cần tiêm đến 7 mũi vaccine COVID-19, chuyên gia nói gì?
Người đàn ông nhận tiêm hộ 17 mũi vaccine COVID-19 để kiếm tiền.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật số ca mắc mới tối nay mùng 8 tháng 1 tại Việt Nam.
bản tin phòng chống dịch covid mười chín của bộ y tế
Của Bộ Y tế ngày 8 tháng 1 cho biết có thêm 16.553 ca mắc COVID-19 tại 62 tỉnh thành phố.
Hà Nội vẫn nhiều nhất với gần 2.800 ca, trong ngày có gần 9.000 bệnh nhân khỏi, 240 trường hợp tử vong.
Tính từ 16 h ngày 7 tháng 1 đến 16 h ngày 8 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.553 ca nhiễm mới.
Trong đó có 40 ca nhập cảnh và 16.513 ca ghi nhận trong nước, tăng 259 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 12.055 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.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
Năm ca, Hậu Giang 253 ca, Bạc Liêu 250 ca, Lâm Đồng 236 ca, Thừa Thiên Huế 232 ca, Cần Thơ 208 ca, Vĩnh Phúc 197 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 193 ca, Thái Bình 183 ca, Bắc Giang 182 ca, Gia Lai 181 ca, Nam Định 181 ca, Hải Dương 181 ca, Kiên Giang 172 ca.
Hòa Bình 163 ca, An Giang 161 ca, Quảng Nam 158 ca, Bình Thuận 157 ca, Quảng Ngãi 151 ca, Đồng Tháp 150 ca, Thái Nguyên 137 ca, Sóc Trăng 134 ca, Ninh Bình 131 ca, Nghệ An 127 ca, Quảng Trị 114 ca, Phú Thọ 111 ca, Đồng Nai 105 ca, Đắk Nông 103 ca, Hà Nam 95 ca, Yên Bái 86 ca, Lào Cai 74 ca.
Sơn La 67 ca, Bắc Cạn 66 ca, Lạng Sơn 66 ca, Bình Dương 59 ca, Long An 53 ca, Ninh Thuận 46 ca, Cao Bằng 39 ca, Tuyên Quang 38 ca, Tiền Giang 37 ca, Quảng Bình 37 ca, Con Tum 26 ca, Lai Châu 21 ca, Hà Tĩnh 21 ca, Điện Biên 20 ca và Phú Yên 10 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hà Giang giảm 263 ca, Hải Dương giảm 262 ca và Vĩnh Long giảm 229 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đắk Lắc tăng 481 ca, Gia Lai tăng 179 ca và Đà Nẵng tăng 165 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.263 ca trên một ngày.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 14 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca.
Và Thanh Hóa 2 ca.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.876.394 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 19.019 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận.
Trong nước là 1.870.417 ca, trong đó có 1.485.221 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 507.338 ca.
bình dương với hai trăm chín mươi một ba trăm hai mươi chín ca đồng nai chín mươi tám sáu trăm năm mươi ca tây ninh tám mươi một bảy trăm hai mươi hai ca hà nội sáu mươi bốn chín trăm sáu mươi năm ca
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 8.990 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.488.038 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.352 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày bảy tháng 1 đến 17 h 30 ngày tám tháng 1 ghi nhận 240 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 18 ca, trong đó có 7 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Nai 27 ca, An Giang 20 ca.
Tiền Giang 15 ca, Vĩnh Long 15 ca, Long An 14 ca, Cà Mau 14 ca, Hà Nội 13 ca, Đồng Tháp 12 ca, Sóc Trăng 11 ca, Kiên Giang 11 ca, Tây Ninh 9 ca, Cần Thơ 8 ca, Khánh Hòa 7 ca, Bình Dương 7 ca, Bến Tre 6 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 5 ca, Trà Vinh 5 ca, Huế 4 ca, Bình Thuận 4 ca, Phú Yên 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Quảng Ninh 2 ca, Bình Định 2 ca, Quảng Ngãi, Đắk Nông, Thái Nguyên, Đà Nẵng và Đắk Lắk, mỗi tỉnh 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 215 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 34.117 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba các nước Asia.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ 5 trong các nước ASEAN.
Tiếp tục bản tin là một tín hiệu vui cho những nỗ lực chống dịch suốt thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân tp hcm vừa có thông báo khẩn về cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, dịch COVID-19 tại thành phố đạt cấp độ 1 là vùng xanh, nguy cơ thấp.
Trong tuần này, thành phố Hồ Chí Minh có một địa phương tăng cấp độ dịch và ba địa phương giảm cấp độ dịch so với tuần trước.
Cụ thể, thành phố Thủ Đức tăng cấp độ dịch từ cấp 1 lên cấp 2, các quận 4, 11 và Tân Phú giảm cấp độ dịch từ 2 xuống cấp độ 1.
Tính chung, thành phố Hồ Chí Minh có 18 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 là vùng xanh, nguy cơ thấp, gồm các quận huyện.
Quận 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 19, quận Phú Nhuận, Tân Bình, Tân Phú, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Chánh, Cần Giờ, Củ Chi, Hóc Môn, Nhà Bè.
Thành phố Hồ Chí Minh có 4 trên 22 địa phương ở cấp độ 2.
Tức là vùng vàng, gồm các quận 1, 10, Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức.
Ở cấp phường xã, thị trấn, thành phố Hồ Chí Minh có 235 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1, 74 trên 312 địa phương đạt cấp độ 2 và 3 trên 312 địa phương đạt cấp độ 3.
So với tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh có 65 phường xã giảm cấp độ dịch, 21 phường xã tăng cấp độ dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành.
Phố Thủ Đức căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai những biện pháp hành chính, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Có thể thấy sau 3 tháng gồng mình, có thể thấy sau 6 tháng gồng mình chống dịch, thành phố Hồ Chí Minh đã dần trở lại cuộc sống bình thường mới sau nhiều nỗ lực.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm Phan Văn Mãi phân tích và khẳng định an toàn phòng chống dịch.
Cải thiện nâng cao hiệu lực hiệu quả của chính quyền cơ sở, môi trường đầu tư là điều kiện cần và đủ.
Để thành phố Hồ Chí Minh phục hồi và phát triển.
Phát biểu tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Dưới tác động nghiêm trọng của đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Việc thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội và chủ đề năm hai nghìn.
Diễn ra trong điều kiện vô cùng khó khăn, thách thức và chưa từng có tiền lệ.
Trong bối cảnh đó, sự đoàn kết của người dân, sức chịu đựng cũng như là tiềm năng của kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được khẳng định với nhiều điểm sáng.
Một trong số đó là công tác phòng chống dịch Covid-19 đã cơ bản được kiểm soát từ cuối tháng 9 năm 2020.
Đến nay cơ bản đã hoàn thành việc tiêm liều cơ bản cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và đang khẩn trương tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại cho các đối tượng theo quy định.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung nguồn lực cho công tác an sinh xã hội, đảm bảo kinh tế của người dân.
Đã chi trên 12.047 tỷ đồng hỗ trợ cho các nhóm đối tượng khó khăn.
Triển khai chiến lược y tế trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tạo cơ sở vững chắc, mở ra nhiều triển vọng phát triển trong những năm tới.
Ông Mãi đề nghị lãnh đạo các sở ngành quận huyện cần phân tích thật kỹ những nguyên nhân.
Bài học hay trong công tác phòng chống dịch, thực hiện chủ đề năm và thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Cần rút kinh nghiệm gì để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả hơn trong thời gian tới?
Ngoài những nguyên nhân khách quan do dịch bệnh, có nguyên nhân chủ quan nào đó.
Làm kết quả thực hiện chủ đề, kết quả thực hiện các chi tiêu kinh tế xã hội đạt thấp.
Ông Mãi đặt câu hỏi và đề nghị phân tích, nhận diện một cách thẳng thắn.
Trong năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng chủ đề năm là thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19, tiếp tục nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị.
Cải thiện môi trường đầu tư, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đặt ra 19 chỉ tiêu.
Trong đó có tốc độ tăng trưởng GRDP đạt 6% đến 6,5.
Theo ông Mãi, việc hoàn thành nhiệm vụ đề ra năm 2022 sẽ có nhiều khó khăn.
Nhất là trong bối cảnh đại dịch Covid-19 còn diễn biến rất phức tạp.
Nhất là biến chủng mới Omicron đã xuất hiện tại thành phố.
Do đó, an toàn phòng chống dịch là điều kiện cần để thành phố phục hồi và phát triển.
Trước thực trạng bệnh.
Nhân COVID-19 đã cách ly tại nhà chiếm một phần không nhỏ như hiện nay.
Nhiều người đã tự tìm những loại thuốc kháng sinh để điều trị.
Tuy nhiên, việc tự ý sử dụng những loại thuốc kháng sinh không phải được chỉ định.
Để điều trị COVID-19 sẽ dẫn đến những sai lầm nghiêm trọng.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh.
Phó trưởng khoa nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch tp Hcm cho biết.
Trong giai đoạn hiện nay, từ cách ly và điều trị covid mười chín tại nhà.
Không còn là vấn đề quá xa lạ với người dân.
Tuy nhiên, rất nhiều người vẫn gặp phải sai lầm trong việc sử dụng thuốc.
Bác sĩ Vân Anh chia sẻ.
Việc người dân uống các loại thuốc linh tinh.
Uống theo các toa thuốc được chỉ dẫn trên mạng xã hội.
Khiến cho những nhân viên y tế tư vấn rất đau đầu.
Kể cả những F khỏe mạnh không có triệu chứng bệnh.
Nhưng vẫn uống kháng sinh, tìm các toa thuốc để uống.
Mà lại không quan tâm đến việc tập thở.
Theo Phó trưởng khoa nhiễm, Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Việc dùng kháng sinh vô tội vạ là sai lầm phổ biến.
Của nhiều người tự điều trị COVID-19 tại nhà.
Bởi ngoài lý do kháng sinh không phải là thuốc điều trị COVID-19.
Việc sử dụng không theo chỉ định của bác sĩ.
Sẽ tạo thành các chủng vi trùng kháng thuốc.
Khi xuất hiện các chủng vi trùng kháng thuốc.
Thì bác sĩ cũng khóc luôn.
Bởi kháng kháng sinh đang là vấn đề nhức nhối hiện nay.
Bác sĩ Văn Anh nói.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Hữu Tiến.
Trưởng khoa hồi sức cấp cứu.
Bệnh viện quận Bình Thạnh, tp Hcm cũng nhấn mạnh.
Việc tự dùng kháng sinh tại nhà.
Có thể gây nguy hiểm đối với những người.
Có bệnh lý gan thận trước đó.
Thậm chí, một số kháng sinh dễ gây phản vệ.
Thậm chí là phản vệ nặng đe dọa tính mạng.
Đề kháng sinh dễ xảy ra nếu dùng thuốc.
Không đúng chỉ định, liều lượng, thời gian.
Việc này sẽ gây khó khăn cho các bác sĩ.
Nếu F không may diễn biến nặng.
Đến lúc thật sự cần sử dụng kháng sinh.
Thì thuốc đã không còn hiệu quả.
Dân gian hay gọi là lờn thuốc.
Bác sĩ Phạm Hữu Tiến chia sẻ.
Các thuốc điều trị COVID-19 hiện nay.
Được chấp nhận trên thế giới.
Và tại Việt Nam, đến thời điểm hiện nay.
Đều là các loại kháng virus.
Bệnh COVID-19 do SARS-CoV-2.
Gây ra không phải là một loại vi trùng.
Do đó kháng sinh không phải là.
Thuốc điều trị bệnh COVID-19.
Chưa có nghiên cứu hay bằng chứng khoa học.
Nào cho thấy kháng sinh có hiệu quả.
Điều trị covid mười chín.
Đó là lý do các gói ABC điều trị F.
Tại nhà của Bộ Y tế.
Hay Sở Y tế tp hcm.
Đều không có dòng thuốc kháng sinh nào.
Bác sĩ Phạm Hữu Tiến nhấn mạnh.
Bác sĩ cũng thông tin.
Thêm kháng sinh được chỉ định.
Trong điều trị covid mười chín khi f.
Có dấu hiệu nhiễm trùng.
Tuy nhiên, các triệu chứng thường gặp.
Của F như sốt nhẹ, ho khan.
Đau họng, nghẹt mũi, mất mùi, mất vị.
Không phải là dấu hiệu đặc trưng.
Của nhiễm trùng.
Do đó, F nhẹ không triệu chứng.
Đang cách ly tại nhà.
Không tự ý uống kháng sinh.
Để điều trị COVID-19 trong bất kỳ trường hợp nào.
Các bác sĩ điều trị khuyến cáo.
Các F0 điều trị tại nhà đã tiêm đủ liều vaccine.
Nên bình tĩnh, sử dụng thuốc.
Theo đúng hướng dẫn chính thống.
Của cơ quan y tế, theo dõi các dấu hiệu.
Chuyển nặng, đặc biệt là SPO2.
Để được trợ giúp khi cần thiết.
Đặc biệt tinh thần lạc quan.
Luôn là yếu tố quan trọng để F.
Nhẹ nhàng vượt qua Covid-19.
Bác sĩ Tiến chia sẻ.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh.
Phó trưởng khoa nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Cũng khuyên nếu F không triệu chứng bệnh.
Hoặc là biểu hiện nhẹ có thể uống vitamin.
Kết hợp ăn uống đủ dinh dưỡng.
Người mắc covid 19 có nguy cơ cao.
Nên liên hệ y tế phường.
Để được cấp thuốc kháng virus.
Thưa quý vị, kế hoạch tiêm mũi 3.
Đang được triển khai tại nhiều khu vực trên cả nước.
Cùng với đó, Bộ Y tế vừa có hướng dẫn mới nhất.
Về chứng nhận tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo đó có thể có tới 7 mũi tiêm.
Cần được xác nhận.
Thông tin này đã khiến nhiều người đặc biệt quan tâm.
Hãy cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia.
Về vấn đề này ngay sau đây.
Về việc cần thiết tiêm liều bổ sung nhắc lại.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Với vaccine covid mười chín.
Để có miễn dịch bảo vệ.
Người đó cần được tiêm liều cơ bản.
Sau khi tiêm vaccine liều cơ bản.
Có thêm mũi tiêm bổ sung và mũi tiêm nhắc lại.
Giúp tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Liều cơ bản là liều được các nhà sản xuất.
Vaccine hướng dẫn và thực hành tiêm chủng.
Trong thời gian qua.
Sau khi hoàn thành liều cơ bản.
Cơ thể sẽ có miễn dịch chống lại virus.
Mà họ mong muốn được bảo vệ.
Tùy thuộc vào nhà sản xuất.
Liều vaccine cơ bản có thể khác nhau.
Ví dụ với vaccine covid mười chín.
Và các vaccine AstraZeneca, Sputnik V.
Có liều cơ bản là hai mũi tiêm.
Nhưng vaccine Abdala.
Của Cuba, liều cơ bản gồm 3 mũi tiêm.
Sau một thời gian, miễn dịch của cơ thể.
Với liều cơ bản bị giảm dần.
Khi đó người dân sẽ cần tiêm liều tăng cường.
Mũi bổ sung cho các trường hợp.
Đáp ứng miễn dịch yếu, người có bệnh nền.
Hoặc tiêm mũi nhắc lại cho những người.
Đã tiêm đủ liều cơ bản.
Có thể thấy là dù đã tiêm hai mũi.
Thì nguy cơ trở thành F.
Cụ thể là do biến thể Omicron là vẫn có khả năng.
Và trong khi hầu hết các triệu chứng liên quan.
Đến các biến thể mới vẫn giữ nguyên.
Đã có một số triệu chứng mới xuất hiện.
Ở những người bị nhiễm Omicron đã tiêm chủng đầy đủ.
Hiện tại, biến thể Omicron chỉ gây nên bệnh nhẹ.
Dẫn đến các triệu chứng giống như cảm lạnh thông thường.
Đau đầu, đau họng, sổ mũi, mệt mỏi.
Và hắt hơi thường xuyên đều có thể giống như.
Cảm lạnh thông thường hoặc cảm cúm.
Tuy nhiên, giáo sư Tim Spector.
Trưởng bộ phận nghiên cứu về triệu chứng COVID-19 của Anh.
Mang tên là Zoe đã kêu gọi tất cả những ai.
Gặp các triệu chứng giống như cảm lạnh.
Nên đi xét nghiệm ngay.
Ngoài ra, ông nhấn mạnh rằng.
Các triệu chứng như sốt, ho và mất khứu giác.
Hiện chỉ chiếm số ít trong các triệu chứng.
Ông nói, hầu hết mọi người không có.
Các triệu chứng cổ điển của COVID-19.
Như vậy, những triệu chứng phổ biến nhất.
Cho đến nay là sốt nhẹ, mệt mỏi.
Ngứa cổ họng, đau cơ và đổ mồ hôi ban đêm.
Không có bất kỳ dấu hiệu nào.
Về khứu giác và vị giác.
Tuy nhiên, các quan chức và chuyên gia y tế.
Đã khuyến cáo mọi người nên thận trọng.
Và cảnh báo không nên nhầm.
Các triệu chứng nhẹ nhiễm của Omicron.
Với cảm lạnh hoặc cúm thông thường.
Ngay cả nhiều người đã tiêm chủng đầy đủ.
Cũng nhiễm bệnh và phát triển.
Các triệu chứng nhẹ đến trung bình.
Theo giáo sư Spector.
Biến thể Omicron phổ biến ở cả.
Người đã tiêm chủng và người chưa tiêm chủng.
Tuy nhiên, người đã tiêm chủng.
Thì có nhiều khả năng gặp các triệu chứng nhẹ hơn.
Ông nói, một số ít người đã tiêm chủng.
Cũng gặp các triệu chứng như buồn nôn.
Chán ăn, sốt nhẹ, đau họng và đau đầu.
Nghiên cứu Sui gần đây đã mô tả.
Một triệu chứng trong số các triệu chứng Omicron.
Mà bạn có thể chưa nghe nói đến.
Đó là nôn mửa.
Giáo sư Spector nói rằng.
Triệu chứng này xảy ra nhiều hơn.
Ở những người đã tiêm hai mũi vaccine.
Và thậm chí ở cả những người đã tiêm mũi ba.
Có thể thấy mặc dù đã tiêm hai mũi.
Và biến thể Omicron được ghi nhận.
Là không gây bệnh nặng.
Nhưng khả năng nhiễm biến thể mới.
Với những triệu chứng đáng lo ngại.
Như chúng tôi đã đề cập phía trên.
Là vẫn có thể xảy ra.
Vì vậy chúng ta tuyệt đối không nên lơ là.
Chủ quan trong việc phòng dịch.
Sau 6 tuần kể từ khi được ghi nhận.
Lần đầu tiên ở Nam Phi vào ngày 24 tháng 11.
Biến thể Omicron hiện tại.
đã vượt mặt biến thể Delta từng chiếm ưu thế trước đó.
Điều đó có đồng nghĩa với việc.
Biến thể Omicron xóa sổ biến thể Delta.
Là một điều tốt.
Hay hai biến thể này sẽ cùng lưu hành mãi mãi?
Việc biến thể Omicron vượt qua biến thể Delta.
Là điều đã được khẳng định trong thực tế.
Và biến thể Delta.
Không thể trỗi dậy mạnh mẽ nữa.
Thậm chí, cả khi biến thể Omicron.
Đã lây lan ra toàn bộ dân số.
Tại nhiều quốc gia.
Biến thể Omicron hiện chiếm khoảng 99.
Hoặc hơn trong tổng số ca lây nhiễm.
Theo phân tích của Trevor Bedford.
Một nhà thống kê sinh học.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư.
Bedford và các cộng sự của mình.
Đã theo dõi trình tự gen được thu thập.
Từ các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Và phát hiện ra rằng biến thể Omicron.
Bắt đầu vượt qua biến thể Delta.
Vào giữa tới cuối tháng 12.
Thậm chí, tại những quốc gia ghi nhận.
Ít ca nhiễm biến thể Omicron hơn.
Thì biến thể này cũng chiếm tới từ 80.
Trở lên số ca mắc.
Khi biến thể Omicron lần đầu tiên xuất hiện.
Các nhà nghiên cứu lo ngại rằng.
Cả hai biến thể sẽ cùng lưu hành.
Rõ ràng là biến thể Omicron.
Có thể lan như cháy rừng.
Nhưng hiện chưa rõ liệu điều này.
Là do bản thân khả năng lây nhiễm của nó.
Cao hơn Delta hay là do biến thể Omicron.
Thoát khỏi hệ miễn dịch để lây lan.
Cho những người đã tiêm vaccine.
Và từng mắc covid mười chín.
Những đối tượng trước đó biến thể Delta.
Không nhắm tới.
Trên thực tế, Omicron không chỉ thoát khỏi hệ miễn dịch.
Mà nó còn có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Biến thể Delta từ 2 đến 3 lần.
Đó cũng chính là những lý do giải thích.
Cho sự thống trị của biến thể này trên thế giới.
Nếu so sánh một cách trực tiếp.
Thì chúng ta sẽ thấy.
Biến thể Omicron giành chiến thắng.
Số người nhiễm biến thể Omicron.
Sẽ nhiều hơn số người nhiễm biến thể Delta.
Vì thế, biến thể Delta sẽ dần biến mất.
Và Omicron sẽ chiếm ưu thế.
Bác sĩ Sip Pillai.
Giáo sư của trường Đại học Y khoa Harvard.
Nhìn chung, biến thể Omicron ít gây.
Các triệu chứng nghiêm trọng hơn so với biến thể Delta.
Điều đó tức là việc Omicron.
Chiếm ưu thế có thể ít gây tử vong hơn.
So với Delta.
Những làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron.
Có lẽ cũng sẽ cung cấp phần nào.
Sự bảo vệ trước những biến thể trong tương lai.
Và đưa chúng ta đến gần hơn điểm kết thúc.
Của đại dịch, một chuyên gia nhận định.
Với Live Science.
Trong khi thông tin về việc có thể tiêm đến
đã khiến dư luận Việt Nam xôn xao.
Thì một người đàn ông Indonesia.
Bị phát hiện đã tiêm liên tiếp 17 mũi vaccine COVID-19.
Trong 3 ngày để lấy chứng chỉ chui.
Hộ khách hàng, qua đó nhận khoản tiền bồi dưỡng.
Truyền thông địa phương đưa tin.
Về vụ một người đàn ông tên là.
Abdul Rahim đến từ bang Binglan.
Tại tỉnh Nam Sulawesi, Indonesia.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Khi tới tiêm mũi vaccine covid mười chín thứ 17.
Trước đó, trên trang.
Cá nhân của mình, người này thường xuyên.
Chia sẻ những video quảng bá dịch vụ.
Nhận tiêm hộ để làm giấy chứng nhận.
Đã tiêm phòng covid mười chín chui.
Cho khách hàng có nhu cầu.
Khi bị bắt, Abdul đã khai nhận.
Đã tiêm liên tục vaccine Sinovac.
Hoặc là AstraZeneca, thậm chí có ngày.
Anh ta tiêm liền ba mũi.
Mỗi lần như vậy, người đàn ông nhận khoảng 40 bảng Anh.
Tương đương 1,2 triệu đồng tiền công.
Sau đó bán lại chứng nhận đã tiêm.
Cho người cần mua.
Được biết tại Indonesia, muốn vào các nhà hàng.
Quán cà phê hay trung tâm thương mại để.
Mua sắm, người dân bắt buộc phải có giấy chứng nhận.
Đã tiêm chủng. Tính đến nay.
Người đàn ông này đã nhận tiêm hộ.
Năm mũi cho người ngoài và.
Mũi vaccine cho chính mình.
Sự việc này vô tình làm lộ ra các lỗ hổng.
Và những vi phạm tại một số địa điểm.
Tổ chức tiêm chủng tại địa phương.
Hiện cảnh sát đã vào cuộc tiến hành bắt giữ.
Những người tình nghi và cả người trả tiền.
Thuê Abdul đi tiêm hộ.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng đang.
Xem xét việc cáo buộc Abdul đã.
Vi phạm các luật về bệnh truyền nhiễm.
Của quốc gia. Cụ thể, với bất cứ ai.
Cản trở việc thực hiện kiểm soát đại dịch.
Đều có thể nhận mức phạt một năm tù.
Phó giáo sư Helen Petousis Harris.
Của Đại học Auckland.
Đã mô tả đây là hành vi.
Cực kỳ ngu ngốc.
Tôi nghĩ ông ta sẽ gặp nhiều phản ứng phụ cao hơn.
So với những người tiêm chủng đủ liều.
Bình thường, bà nói.
Những ngày vừa qua, ổ dịch Tây An.
Trung Quốc bùng phát cùng chiến lược.
Zero COVID-19 tại quốc gia này đã kéo.
Theo những quy định chống dịch cứng nhắc.
Điều này đang làm dấy lên làn sóng giận dữ.
Tại Trung Quốc.
Chính quyền thành phố Tây An, Trung Quốc đã nới lỏng.
Một số biện pháp hạn chế phòng dịch.
Trước làn sóng phản đối trên cả nước.
Về việc một sản phụ sảy thai.
Ở tháng thứ 8 sau khi bị bệnh viện.
Từ chối tiếp nhận trong nhiều giờ.
Trong 2 tuần qua, 13 triệu người Tây An.
Đã được yêu cầu ở trong nhà.
Vì làn sóng dịch bệnh tăng cao.
Tới 1.800 người được chẩn đoán mắc COVID-19.
Các nhà chức trách cho biết.
Hầu hết ca Covid-19 ở Tây An.
Đều ở mức độ nhẹ và không có ai tử vong.
Tuy nhiên, Tây An vẫn đóng cửa.
Hầu hết dịch vụ công cộng.
Một biện pháp tương tự như Vũ Hán trước đây.
Khi thành phố này trở thành tâm dịch.
Chỉ có một số bệnh viện ở Tây An mở cửa.
Cho những bệnh nhân không mắc COVID-19.
Các biện pháp hạn chế này.
Đã dẫn đến những lời phàn nàn trên mạng.
Nhưng hầu hết là từ những người dân địa phương.
Về sự khó khăn trong việc tiếp cận.
Thực phẩm hay dịch vụ chăm sóc y tế.
Vụ việc của sản phụ dường như đánh dấu.
Một bước ngoặt trong phản ứng của công chúng.
Đối với những biện pháp hạn chế nghiêm ngặt nhất.
Ở Trung Quốc, mặc dù trước đó.
Họ vẫn ủng hộ chiến lược chống dịch này.
Điều này buộc chính quyền Tây An.
Phải phản ứng nhanh chóng.
Họ nói rằng các bệnh viện không nên.
Vì phòng chống Covid 19.
Mà từ chối bệnh nhân cần được chăm sóc khẩn cấp.
Bao gồm phụ nữ mang thai.
Trong khi đó, các nhà chức trách nói rằng.
Tây An sắp đạt được mục tiêu giảm lây nhiễm cộng đồng.
Xuống mức 0 và kêu gọi người dân.
Tiếp tục kiên nhẫn và ủng hộ công việc của họ.
Thưa quý vị, mặc dù một số nơi.
Tại Việt Nam như thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ghi nhận những tín hiệu khả quan của đại dịch.
Tuy nhiên, trước sự nguy cơ lây lan.
Của biến thể Omicron, đặc biệt là trong thời điểm.
Giáp Tết như hiện nay, rất mong quý vị hạn chế.
Tụ tập nơi đông người, nghiêm túc thực hiện 5K.
Để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Và chúng ta sẽ được đón một cái Tết đầm ấm.
Và an toàn bên người thân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.